Trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch COVID-19 từ các nước láng giềng.
Từ giữa tháng 3, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã quyết định cắm 14 chốt.
Ngay trên đường mòn lối mở với nước bạn Lào để ngăn chặn người từ vùng dịch vào biên giới nước ta.
Cắm chốt giữa rừng sâu biên giới trong điều kiện hết sức khó khăn.
Nhưng bộ đội biên phòng đã nhận được sự hỗ trợ động viên rất lớn của bà con dân tộc thiểu số nơi đây.
Tấm lòng của bà con đã tiếp thêm động lực giúp cho các chiến sĩ hoàn thành nhiệm vụ.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình về công việc.
Và đời sống của các cán bộ chiến sĩ biên phòng trong những ngày phòng chống dịch cao điểm này.
Với phương châm chống dịch như chống giặc, những ngày này cán bộ chiến sĩ biên phòng Quảng Bình.
Bám biên giới, lập chốt chặn trên các đường mòn lối mở với nước bạn Lào để ngăn chặn người từ vùng dịch vào nước ta.
Cuộc sống tuy khó khăn vất vả, thời tiết khí hậu khắc nghiệt, nhưng được sự hỗ trợ động viên của bà con dân bản.
Các chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch như có thêm.

Để kiểm soát chặt chẽ lượng người qua lại tại khu vực biên giới, ngoài các cửa khẩu chính trên các tuyến đường.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã thành lập 14 chốt ngay trên đường mòn lối mở với nước bạn Lào.
Các chiến sĩ luôn trực 24 trên 24 giờ để kiểm soát, ngăn chặn người từ vùng dịch vào biên giới nước ta.
Đồng thời bảo đảm an ninh trật tự tại các tuyến biên giới.
Cuộc sống trong rừng sâu tuy nhiều khó khăn nhưng với trách nhiệm của người lính và quyết tâm cao.
Các chiến sĩ đã và đang bám chốt phòng chống dịch covid mười chín.
Hiệu quả. Các tổ chốt thì đã tổ chức kiểm soát nghiêm ngặt, chặt chẽ người qua lại, đồng thời tổ chức tuần tra dọc biên giới.
Song song đó thì kết hợp công tác vận động bà con dân bản nâng cao cái nhận thức về công tác phòng dịch.
Đồng thời phát khẩu trang và tiến hành vệ sinh.
cùng với tuần tra kiểm soát

Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình cũng thường xuyên tuyên truyền vận động bà con biên giới hiểu rõ được sự nguy hiểm của dịch bệnh COVID-19.
Qua đó cùng chung tay góp sức với lực lượng biên phòng trên tuyến biên giới sớm đẩy lùi dịch bệnh để ổn định cuộc sống cho người dân.